Hôm qua ngày 7 tháng 6, tỉnh Vĩnh Long tổ chức lễ dâng hương kỷ niệm 105 năm ngày sinh Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng Phạm Hùng.
Người chiến sĩ cộng sản trung kiên, bất khuất, người học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Một nhà lãnh đạo có uy tín lớn của Đảng, Nhà nước và nhân dân ta, người con ưu tú của dân tộc Việt Nam và quê hương Vĩnh Long.
Tại buổi lễ, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh và lãnh đạo Tỉnh ủy, Hội đồng nhân dân.
Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Vĩnh Long cùng đông đảo nhân dân trên địa bàn huyện Long Hồ.
đã đến dâng hương, dâng hoa lên Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng Phạm Hùng, tên khai sinh là Phạm Văn Thiện.
Sinh ngày 11 tháng 6 năm 1912 trong gia đình nông dân ở xã Long Phước, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Vùng đất anh hùng, giàu truyền thống yêu nước và cách mạng.
Cuộc đời và sự nghiệp cách mạng của đồng chí Phạm Hùng luôn gắn liền với những chặng đường đấu tranh đầy gian khổ.
Hy sinh nhưng rất vẻ vang hào hùng của Đảng ta, nhân dân ta.
Trong suốt 60 năm liên tục hoạt động cách mạng, đồng chí Phạm Hùng luôn tỏ rõ là người chiến sĩ cộng sản kiên cường.
Tuyệt đối trung thành với sự nghiệp cách mạng của Đảng, sẵn sàng chiến đấu hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc.
Vì hạnh phúc của nhân dân và đã được Đảng, Nhà nước tín nhiệm giao rất nhiều trọng trách trên nhiều lĩnh vực khác nhau.
Nghị lực phi thường, với ý chí quyết tâm và niềm tin mãnh liệt vào thắng lợi của cách mạng.
Đồng chí luôn hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ, trọng trách được Đảng, Nhà nước và nhân dân tin cậy giao phó.
Nhân dịp này, Ban quản lý khu tưởng niệm Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng Phạm Hùng đã tiếp nhận quyển kỷ yếu.
Tọa đàm khoa học Đồng chí Phạm Hùng, người cộng sản kiên cường, nhà lãnh đạo có uy tín lớn của Đảng, Nhà nước.
Do gia đình Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng Phạm Hùng trao tặng.